Công an tp Hồ Chí Minh hôm nay thông tin về kết quả xác minh bước đầu vụ việc Nguyễn Quốc Khiêm giả mạo sinh viên y dược và bác sĩ để làm việc tại khu cách ly và điều trị COVID-19 ở quận 12.
Bước đầu xác định khoảng tháng 7 năm 2021, thời điểm dịch bệnh COVID-19 đang bùng phát mạnh tại tp hcm.
Nguyễn Quốc Khiêm sinh năm 1998, quê ở tỉnh Ninh Thuận, giả làm thẻ sinh viên trường Đại học Y Dược Tp Hcm để đăng ký làm tình nguyện viên và sau đó giả danh bác sĩ điều trị tại khu cách ly tập trung điều trị người COVID-19 ở trường Cao đẳng Điện lực Tp Hcm tại quận 12.
Lực lượng công an làm rõ Khiêm từng theo học trường cao đẳng chuyên ngành y sĩ đa khoa niên khóa 2016-2018, đã nghỉ học, chưa tốt nghiệp.
Hiện công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục làm việc.
Đối với cá nhân, tổ chức có liên quan, làm rõ động cơ, mục đích của đối tượng Nguyễn Quốc Khiêm và củng cố hồ sơ, tài liệu để xử lý theo quy định của pháp luật.